Tại thành phố Tam Kỳ, tỉnh Quảng Nam, Cơ quan Phát triển Quốc tế Hoa Kỳ và Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Nam đã tổ chức lễ khởi công dự án Trường Sơn Xanh.
Dự án này sẽ hỗ trợ cải thiện công tác quản lý rừng và bảo vệ đa dạng sinh học tại hai tỉnh Quảng Nam và Thừa Thiên Huế.
Với ngân sách gần 24 triệu đô la Mỹ, Cơ quan Phát triển Quốc tế Hoa Kỳ sẽ hỗ trợ tỉnh Quảng Nam và tỉnh Thừa Thiên Huế.
Cải thiện công tác quản lý khoảng 400.000 hectare rừng nhiệt đới và bảo tồn các loài thực vật, động vật quý hiếm đang sinh sống tại những khu rừng này.
Cải thiện sinh kế cho 20 người dân sống phụ thuộc vào rừng.
Tại Quảng Nam, dự án sẽ được tập trung triển khai tại 11 huyện, thành phố trong tỉnh với số tiền hơn 14 triệu đô la Mỹ.
Dự án hoàn thành sẽ góp phần giảm phát khí thải nhà kính ít nhất là 3,6 triệu tấn CO2 tương đương.
Ngoài ra, dự án cam kết sẽ nâng cao năng lực quản lý rừng cho các cơ quan quản lý.
Phục hồi ít nhất 240.000 hectare rừng.